Rõ ràng chúng ta đã thấy việc xử lý mạnh tay đối với các cán bộ vi phạm, nhất là người giữ cương vị lãnh đạo đứng đầu là hết sức cần thiết.
Lòng dân tin tưởng vào tính nghiêm minh của pháp luật, cán bộ làm sai thì phải chịu tội dù ở bất kỳ cương vị nào.
Ngày 4 tháng 9 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã có kết luận chỉ ra những sai phạm của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các sở ngành địa phương liên quan trong việc thực hiện quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Kết luận này đã giải tỏa được những bức xúc của người dân sau nhiều năm khiếu nại gay gắt mà không giải quyết được dứt điểm.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung giải quyết dứt điểm việc thu hồi đất.
Đối với 4,3 ha của 321 hộ dân thuộc khu phố 1, phường Bình An để thực hiện một số dự án trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Và với những động thái đầy tích cực này thì người dân Thủ Thiêm cũng hy vọng rằng trong năm mới 2019, niềm tin sẽ được đáp lại.
Kết luận của Thanh tra Chính phủ chỉ rõ, trong quyết định 367 năm 1996, Thủ tướng phê duyệt quy hoạch xây dựng khu đô thị Thủ Thiêm 930 ha.
Gồm khu đô thị mới 770 ha và khu tái định cư 160 ha nằm giáp ranh.
Nhưng thành phố lấy đất trong khu tái định cư 160 ha để giao cho nhiều doanh nghiệp làm 51 dự án. Sau đó lấy đất ở nhiều khu vực khác vào đền bù.
Cùng với đó đã điều chỉnh diện tích và ranh giới không đúng thẩm quyền, nhất là tăng.
4,3 ha của 321 hộ dân khu phố 1, phường Bình An, nằm ngoài ranh quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm rõ ràng là một cái đại án vì đã không theo nghị quyết số 18 của Thường vụ Thành ủy.
Vi phạm nghiêm trọng nghị quyết đường lối của Đảng. Thứ hai là chà đạp luật pháp.
Cho nên cái mục tiêu khiếu nại của tôi là phải xử lý kiên quyết những người nào lợi dụng dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Để phá hoại Đảng không.
Làm theo đường lối của Đảng, chà đạp luật pháp, đó mới là quan trọng.
Còn quyền lợi vật chất của gia đình tôi, cá nhân tôi không đặt nặng vấn đề.
Sau kết luận của Thanh tra Chính phủ, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã nhận trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Vì đã thực hiện không đúng quy hoạch được Thủ tướng phê duyệt, đồng thời xin lỗi nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Liệu có cầu thang bán hết cho bà con
Nhất là các hộ dân bị ảnh hưởng tại khu vực khoảng 4,3 ha ngoài ranh quy hoạch Thủ Thiêm.
Thuộc khu phố 1, phường Bình An đã chịu nhiều thiệt thòi, tổn thất, vất vả trong cuộc sống nhiều năm qua.
Nhân dân quận 2 cũng đánh giá cao sự quan tâm và chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ, ban ngành trung ương và thành phố trong việc giải quyết dứt điểm các vấn đề ở Thủ Thiêm.
Người dân cũng mong muốn thành phố sớm có kế hoạch xử lý, giải quyết dứt điểm những sai phạm.
Liên quan đến việc thu hồi đất ở Thủ Thiêm cho 321 hộ dân.
Đến nay có đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân và đây coi như là đã được Trung ương giao xử lý những cái tội phạm là sai phạm.
Thì chúng tôi mong muốn rằng là đề nghị là thành phố cũng như là chính phủ, quốc hội cần phải tập trung để xử lý dứt điểm.
Cái khu đô thị mới Thủ Thiêm trong một thời gian gần nhất và đúng với cái tinh thần là có lợi cho nhà nước.
Có lợi cho nhân dân và có lợi cho nhà đầu tư.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm điểm trách nhiệm của các tập thể.
Và cá nhân để xảy ra sai phạm phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Phải giải quyết.